Khách thì bị các trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Quảng Ngãi bắt giữ.
Kiểm tra gói hàng, phát hiện trên 1 kg lá cây cắt sấy nhỏ.
Đối tượng Võ Thành Đạt khai nhận đây là cần sa.
Mở rộng điều tra, cảnh sát làm rõ đối tượng Nguyễn Thành Tiến ở thành phố Quảng Ngãi khai nhận.
Trước đó thông qua mạng xã hội Facebook đã đặt mua loại ma túy trên của một đối tượng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi chuyển tiền qua tài khoản, Đạt nhờ Tiến ra bến xe lấy hàng gửi từ thành phố Hồ Chí Minh về Quảng Ngãi.